Một số tin tức an ninh trật tự vừa được cập nhật.
Thưa quý vị, Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Vừa phá chuyên án các đối tượng sử dụng sàn giao dịch ngoại hối để chiếm đoạt hàng nghìn tỷ đồng.
Qua công tác đấu tranh, các đối tượng khai nhận vào tháng 6 năm 2020, Nguyễn Thế Dương sinh năm 1996, trú tại Hà Nội.
Đã nhờ Nguyễn Văn Quyền sinh năm 1983 trú tại Hà Nội thiết lập sàn giao dịch ngoại hối hitoption net.
Để mở rộng quy mô hoạt động.
Dương thành lập công ty có văn phòng tại thành phố Hà Nội, thuê gần 100 nhân viên gọi điện hoặc thông qua mạng xã hội.
Để quảng cáo, tư vấn môi giới người đầu tư tham gia sàn hitoption net.
Khi có khách hàng nạp tiền đầu tư thì nhóm môi giới sẽ được hưởng hoa hồng từ 1 tới 6% từ việc giao dịch của khách hàng.
Điều đáng nói là việc giao dịch của khách hàng sẽ được robot điều khiển thắng thua theo ý muốn chủ quan của Dương.
Cách thức để Dương chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư là sau một thời gian giao dịch.
Người đầu tư yêu cầu được rút tiền thì Dương không cho rút và điều chỉnh robot để các tài khoản trong nhóm này liên tục lỗ.
Qua thu thập được tài liệu của sàn hitoption net xác định 969 người tham gia.
Tổng số dư hiện tại của người đầu tư tại thời điểm kiểm tra là hơn 629.000 usd, tương đương khoảng gần 15 tỷ đồng.
Mở rộng chuyên án, lực lượng công an đã phát hiện nhóm đối tượng này còn quản trị hàng chục sàn giao dịch ngoại hối.
Sàn bo tiền ảo, các website có dấu hiệu tổ chức kinh doanh.
Theo phương thức đa cấp. Qua trích xuất sơ bộ 16 sàn giao dịch điện tử khác do các đối tượng quản trị xác định có khoảng 115.726 tài khoản trên sàn.
Tổng số dư hiện tại của các sàn là hơn 7.505 tỷ đồng. Tổng số tiền đã rút ra là 611 tỷ đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hải Phòng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Nguyễn Thế Dương và Nguyễn Văn Quyền để điều tra và xử lý về hành vi phạm tội.
Sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.